Năm nào cũng vậy, cứ mỗi dịp cuối tháng Chạp, bên cạnh những bao lì xì thì lợn đất, lợn xứ được xem là món hàng không thể thiếu.
Đặc biệt năm nay là năm Kỷ Hợi nên những chú lợn với đủ hình thù mẫu mã được khách hàng ưa chuộng tìm mua.
Làng gốm Bát Tràng Hà Nội, nơi cung cấp nhiều lợn đất lợn xứ nhất cho khu vực phía Bắc và Trung Bộ.
Những ngày này thì luôn đỏ lửa để phục vụ nhu cầu của người dân.
Là linh vật của năm Kỷ Hợi nên không khó để thấy những chú lợn đất được bày bán ở hầu hết các cửa hàng khi đặt chân tới làng gốm Bát Tràng.
Không chỉ đa dạng về kích cỡ màu sắc mà lợn đất năm nay còn rất phong phú về mẫu mã sản phẩm.
Nghề làm lợn đất ở Bát Tràng đã có từ rất lâu.
Để cho ra lò một sản phẩm cần trải qua rất nhiều công đoạn như làm đất, năm đất, đổ khuôn, nung, sơn, trang trí đều tỉ mỉ.
Và phải mất tới 2-3 ngày mới có được một mẻ lợn đất bắt mắt như thế này.
Hàng lên đến 15.000 con. Năm Kỷ Hợi này thì nhu cầu của khách nó cũng có khác hơn mọi năm khác, là nhiều người ta cũng muốn mua một con lợn, tặng học sinh cũng muốn tặng lợn, tặng nhân viên khách hàng cũng muốn tặng lợn. Thành ra là nhu cầu của khách hàng năm nay là cũng cao hơn so với mọi năm.
Xu hướng màu vàng, màu đỏ nhiều và mẫu mã phong cách kiểu vẽ thì cũng là ngày Tết thành ra là hoa đào, hoa mai.
Ngoài sản phẩm lợn tiết kiệm ra thì cơ sở sản xuất của chúng tôi có sản xuất thêm lợn để trồng cây phục vụ Tết, trồng quất chẳng hạn.
Theo quan niệm dân gian, những chú lợn đất sẽ đem lại sự sung túc may mắn trong năm mới.
Vì thế cứ mỗi độ giáp Tết.
Nhiều người dân lại tìm về Bát Tràng, vừa để tham quan làng nghề, vừa tìm mua cho mình những sản phẩm gốm xứ chất lượng.
Và năm nay, hầu như ai cũng chọn mua cho mình một chú lợn đất.
Dịp gần ngày Tết này thì gia đình mình muốn chọn một con lợn để cho cái phù hợp cho cái năm lợn năm nay.
Mình cũng đã chọn được một con lợn rất là đẹp để phù hợp trang trí cho phòng khách cũng như để tiết kiệm cho con mình.
Muôn màu sắc rực rỡ và.
Những nụ cười hồn nhiên no đủ của những chú lợn đất sẽ mang đến cảm giác ấm áp no đủ trong một năm mới cho tất cả mọi người, trong đó có người dân làng gốm Bát Tràng.